Trong cơ sở nữa, gây rất nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh. Trước những diễn biến khó lường và ngày càng núp bóng tinh vi thì yêu cầu giải quyết tận gốc vấn nạn tín dụng đen vẫn đang đặt ra rất nhiều khó khăn và thách thức.
Cán bộ, công chức, học sinh, sinh viên khi vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện.
Ngoài việc lập biên bản xử phạt theo quy định, Công an tp Hà Nội sẽ gửi đầy đủ thông tin, thông báo về nhà trường, đơn vị quản lý.
Để có các biện pháp phối hợp xử lý, không có ngoại lệ, không chiếu cố bất cứ cá nhân nào.
Đây được xem là một trong những biện pháp cứng rắn mà công an các quận, huyện, đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội đang quán triệt triển khai.
Từ đó góp phần nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội là địa bàn trọng điểm với nhiều tuyến giao thông trung tâm, các cơ quan trường học, bệnh viện tập trung đông đúc.
Qua nhiều đợt tuần tra xử lý, đại diện lãnh đạo công an quận.
Cho biết, tình trạng vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông vẫn thường xuyên xảy ra tại một số khu vực.
Trong đó, một bộ phận không nhỏ là thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên và cả cán bộ công chức.
Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 3, Công an quận đã xử phạt gần 100 trường hợp không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Cương quyết là phải xử lý các cái vi phạm, không có sự can thiệp và không có cái sự gọi là nể nang.
Hoặc là đặc biệt là phải chấp hành đúng cái quy định, quy trình tuần tra kiểm soát và xử lý các cái vi phạm.
Chúng tôi thống kê các cái xử lý vi phạm, các cái lỗi vi phạm và cái đối tượng vi phạm.
Thế thì ngoài cái việc xử lý, xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Thì còn có những cái thông tin thông báo đến cơ quan đơn vị, các cái người tham gia giao thông có vi phạm để có cái hình thức xử lý.
Thực hiện kế hoạch về việc tăng cường các biện pháp, giải pháp nâng cao hiệu quả việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông trên địa bàn thủ đô của Công an thành phố Hà Nội.
Các tổ công tác sẽ tiến hành tuần tra, xử lý từ 6 giờ 30 sáng đến 24 giờ hàng ngày.
Khép kín các khu vực trên toàn địa bàn thành phố.
Quán triệt việc xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm.
Riêng đối với các công chức, cán bộ, học sinh, sinh viên sẽ gửi đầy đủ thông tin về đơn vị quản lý để phối hợp xử lý, chứ không đơn thuần là xử phạt vi phạm hành chính.
Trong 7 ngày đầu thực hiện kế hoạch, Phòng Cảnh sát Giao thông đã xử lý 2.100 trường hợp vi phạm, trong đó có hơn 2.000 trường hợp không đội mũ bảo hiểm.
Ngoài cái việc tuần tra trực tiếp thì chúng tôi cũng thông qua cái hệ thống camera tự động phát hiện vi phạm hoặc là sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để có thể là.
Ghi nhận lại những hình ảnh, những cái vi phạm của người tham gia giao thông.
Tham mưu cho quận ủy, ủy ban chỉ đạo để triển khai đến quán triệt đến từng cán bộ công chức, các cơ quan trường học đóng chân trên địa bàn quận.
Thế và đặc biệt là 21 phường, từng cán bộ công chức của phường là phải gương mẫu, nêu cao cái tinh thần gương mẫu chấp hành về quy định về pháp luật giao thông.
Cùng với việc tổ chức rà soát.
Nắm tình hình, xác định các tuyến trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông để tăng cường bố trí lực lượng tuần tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Công an thành phố Hà Nội cũng giao các đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền trực tiếp tại các cơ quan, đơn vị, trường học để phổ biến các quy định một cách sâu rộng, hiệu quả đến từng cá nhân.
Từ đó, nâng cao ý thức tự giác chấp hành, tạo sự chuyển biến tích cực về tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô.
Thưa quý vị, hàng năm thiên tai xảy ra trên cả nước đã gây ra nhiều tổn thất về người và tài sản.
Bình quân mỗi năm, thiên tai đã làm chết và mất tích khoảng 500 người, bị thương hàng nghìn người, thiệt hại về kinh tế từ 1 cho đến 1,5% GDP.
Thực tế này đòi hỏi phải có khung pháp luật làm cơ sở cho việc tăng cường công tác phòng chống thiên tai ở Việt Nam trong thời gian tới.
Trước những vấn đề trên, sáng nay, Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp cùng các bộ.
Ban ngành, các nhà khoa học tổ chức rà soát các luật và văn bản quy phạm pháp luật về phòng chống thiên tai.
Dự thảo luật bao gồm các quy định về phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng, nguyên tắc cơ bản trong hoạt động phòng chống thiên tai.
Chính sách, nguồn nhân lực trong lĩnh vực phòng chống thiên tai, hợp tác quốc tế và những hành vi bị cấm trong hoạt động phòng chống thiên tai.
Khắc phục hậu quả thiên tai. Quy định nội dung xác định trách nhiệm quản lý nhà nước về phòng chống thiên tai.
Cơ quan chỉ đạo, chỉ huy thực hiện phòng chống thiên tai, trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các cấp về phòng chống thiên tai.
Và quy định về xử lý vi phạm. Đặc biệt, trong dự thảo lần này sẽ đưa thêm quyền trẻ em vào luật phòng chống thiên tai.
Lấy trẻ em làm trung tâm cần được bảo vệ, các luật, văn bản về phòng chống thiên tai sẽ được tập hợp và trình Thủ tướng Chính phủ vào tháng 6 tới đây. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong bản
tiếp theo chương trình mời quý vị cùng đến với bản tin
bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy từ trường quay phía nam
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay ngày 8 tháng 3, gần chục cuộn thép trên xe đầu kéo bất ngờ rơi xuống đường đoạn gần cầu vượt Cát Lái, quận 2, tp Hcm.
Làm xa lộ Hà Nội rơi vào tình trạng tê liệt, ùn tắc kéo dài nhiều giờ liền.
Thông tin ban đầu vào thời điểm trên, xe đầu kéo biển số 51C98276 chở nhiều cuộn sắt lưu thông trên xa lộ Hà Nội.
Hướng từ ngã tư Thủ Đức về cầu Sài Gòn.
Khi đến nút giao thông cầu vượt Cát Lái, phường An Phú, quận 2.
Bất ngờ gặp sự cố khiến phương tiện thắng gấp làm nhiều cuộn thép nặng hàng chục tấn rơi xuống đường.
Sự cố làm người đi đường hoảng loạn né tránh.
Quá trình xử lý hiện trường khiến giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng nhiều giờ liền.
Đến gần 16 giờ chiều nay ngày 8 tháng 3, vụ cháy lớn tại kho chứa hóa chất rộng hàng trăm mét vuông.
Thuộc địa bàn giáp ranh giữa tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh mới được dập tắt.
Không có thương vong về người, song nhiều tài sản có giá trị đã bị thiêu rụi.
Trước đó khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, một kho hóa chất trên đường Đào Trinh Nhất nằm trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ xảy ra nhiều tiếng nổ lớn, sau đó lửa bùng phát dữ dội khiến cả khu dân cư hoảng loạn.
Tuy nhiên mọi người không dám tiếp cận.
Cảnh sát sau đó điều hàng chục phương tiện chuyên dụng đến hiện trường triển khai cứu nạn cứu hộ, bảo vệ tài sản của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, công tác ứng cứu cũng gặp phải nhiều khó khăn do hiện trường đã bị đổ sập, lửa lan rộng.
Đến gần 16 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ việc, đồng thời thống kê thiệt hại.
Bước đầu thì nhiều máy móc, nguyên liệu hóa chất trong nhà kho đã bị thiêu rụi.
Theo thống kê của Tổ chức Ung thư Toàn cầu Globocan, năm 2018, Việt Nam ghi nhận hơn 15.000 ca ung thư vú mới, hơn 6.000 người tử vong.
Ung thư vú đứng thứ tư trong các bệnh ung thư có số bệnh nhân nhiều nhất tại Việt Nam.
Trước thực tế đó, Bệnh viện Ung bướu.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình tầm soát ung thư miễn phí cho phụ nữ nhân kỷ niệm ngày quốc tế mùng 8 tháng 3 cho đối tượng trên 40 tuổi.
Theo các bác sĩ, mặc dù chiếm tỷ lệ cao trong số các loại ung thư, nhưng nếu được phát hiện ở giai đoạn đầu, tỷ lệ chữa khỏi ung thư vú hơn 80%.
Việc phát hiện sớm ung thư vú qua sự tầm soát ở phụ nữ đã làm thay đổi rõ rệt tiên lượng bệnh và kết quả điều trị.
Vì hiện tại, các biện pháp điều trị ung thư vú đã có rất nhiều cải tiến.
Trong những năm qua, người dân đã dần có ý thức hơn trong việc tầm soát ung thư vú.
Trước đây, 70% ca ung thư vú phát hiện ở giai đoạn 3, 4, thì hiện nay hơn 60% người mắc ung thư được phát hiện sớm ở giai đoạn 1, 2, giúp quá trình điều trị hiệu quả hơn.

Chỉ trong buổi sáng đã có gần 400 phụ nữ được các bác sĩ thăm khám tư vấn về ung thư.
Những kiến thức trong buổi giao lưu với các chuyên gia về ung thư giúp chị em phụ nữ có thêm kiến thức về bệnh.
Cập nhật những tiến bộ điều trị, nâng cao nhận thức khám sức khỏe định kỳ hàng năm để tầm soát phát hiện sớm bệnh.
Tôi năm nay là 40 rồi, cho nên là mình muốn đi kiểm soát từ lâu rồi.
Phụ nữ có nhiều cái căn bệnh là giống như ung thư cổ tử cung hoặc ung thư vú thì mình cũng hơi hơi lo.
Với lại do ăn uống hàng ngày nữa, rồi khí hậu này, nói chung là thời buổi bây giờ bệnh hoạn nó nhiều, cho nên khi có cái chương trình này tôi rất là thích.
Nếu mà không có buổi khám miễn phí này thì cô cũng không chủ động đi tầm soát ung thư.
Đến đây thì thấy vui lắm, tổ chức vui lắm, có quy củ rồi là giáo sư giảng bài thì rõ ràng.
Ung thư đáng sợ bởi vì bệnh thường phát triển từ từ và không gây ra biểu hiện ở giai đoạn đầu.
Khi người bệnh phát hiện những triệu chứng bất thường lặp đi lặp lại thì ung thư đã ở giai đoạn muộn.
Lúc đó cơ hội chữa trị thành công rất thấp.
Tuy nhiên, 1/3 các loại ung thư là có thể phòng ngừa.
Đây là thông điệp hữu ích mà Bệnh viện Ung Bướu muốn chuyển tải đến người dân.
Giúp nâng cao ý thức, chủ động tầm soát phát hiện sớm bệnh.
Góp phần giảm gánh nặng kinh tế, tâm lý, cảm xúc của người bệnh do bệnh ung thư gây nên.
Thưa quý vị, 8 tháng 3 là ngày đặc biệt đối với tất cả phụ nữ.
Ngày mà phụ nữ được yêu thương, được nhận những lời chúc, những món quà từ đấng mày râu.
Nhưng đối với các nữ công nhân vệ sinh môi trường thì ngày này cũng như bao ngày khác.
Các chị vẫn thầm lặng làm cho công việc giữ sạch thành phố.
Cũng có nghĩ đến bỏ làm nhiều lúc buồn nản á.
Giờ tại vì khi mình làm đó, trên đường mình làm đó, có người này người kia đó.
Người ta đi ngang qua người ta khạc nhổ qua người ta khinh khi mình cũng buồn lắm.
Đó, nhưng mà rồi từ từ rồi cái cũng quen thôi.
Còn nhỏ là đã phụ mẹ làm rác rồi, làm rác ở dưới chợ Gia Xà rồi, từ nhỏ xíu là đi phụ rồi.
Tới khi lớn lên hỏi giờ mẹ làm gì, nó mẹ tao làm rác đó.
Rồi đi chơi với bạn mấy đứa đi ngang cái rét túi nè, bịt mũi cái quay qua ê.
Hỏi gì? Tao làm nghề gì á, sao mày bịt mũi vậy? Thôi mày giống mày bạch đang bịt mũi tao á.
Cái xong tụi nó cười, bởi giờ mấy đứa bạn đi chơi chung với nhau cho dù thấy rác tụi nó cũng không bao giờ bịt.
Để nó cũng tôn trọng mình.
Khi những dòng người tấp nập ngược xuôi về với gia đình sau một ngày làm việc mệt mỏi.
Thì mới là lúc công nhân vệ sinh môi trường bắt đầu công việc của mình.
Công việc của họ bắt đầu từ 19 giờ tối ngày hôm nay và kết thúc 7 giờ sáng hôm sau.
Công việc dọn vệ sinh tưởng chừng như đơn giản, nhưng ẩn chứa trong nó là sự nhọc nhằn.
Vất vả trăm bề và những nguy hiểm luôn cận kề.
Những người đến với nghề này là do cái duyên.
Và do ý thức của mình với cộng đồng nên họ hết lòng tận tụy trong công việc, không quản ngại khó khăn.
Khi được hỏi suy nghĩ gì về ngày 8 tháng 3, những người phụ nữ ấy đều có chung một câu trả lời: nhìn thấy đường phố sạch sẽ là họ vui. Cũng đâu có gì đâu tuổi. Mình đi làm nó cũng vui vậy, mình ra đường mình thấy người ta đi chơi mình vui theo, nó kệ đi. Cảm giác nó vui lắm chị, giống như mấy cái hội chợ này nọ, giống như hội xuân hoa xuân này nè. Khi mà ta dọn xong là rác là ngập đường hết, rồi bắt đầu là anh em kéo ra rồi quét xong rồi ra thấy rác đổ.